Bộ Giao thông Vận tải vừa kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo cơ quan liên quan nhắc nhở VEC chịu trách nhiệm triển khai hệ thống thu phí không dừng tại các dự án của đơn vị này quản lý.
Theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải tới Thủ tướng Chính phủ, việc triển khai hệ thống thu phí tự động không dừng tại các dự án cao tốc do Tổng công ty Đường cao tốc Việt Nam VEC quản lý khó hoàn thành tiến độ theo yêu cầu.
Nguyên nhân được VEC đưa ra là do vướng mắc về nguồn vốn. Mặc dù VEC đã đề xuất các phương án giải quyết, Bộ cũng đã tạo mọi điều kiện tháo gỡ vướng mắc nhưng tiến độ vẫn không được đáp ứng.
Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Ủy ban Quản lý vốn nhà nước đôn đốc chỉ đạo VEC chịu trách nhiệm triển khai hệ thống thu phí không dừng tại các dự án của đơn vị này quản lý, đồng thời có giải pháp xử lý nghiêm trường hợp VEC triển khai không đảm bảo tiến độ yêu cầu.